Giải U19 quốc tế 2019 với sự tham dự của 4 đội U19 tuyển chọn Việt Nam, U19 Thái Lan, U19 Trung Quốc và U19 Myanmar.
Chiều nay ở lượt đấu tranh giải 3, U19 Trung Quốc đã có trận thắng thuyết phục 3-2 trước U19 Myanmar.
Còn trong trận chung kết, U19 Việt Nam đã xuất sắc vượt qua U19 Thái Lan để giành cúp vô địch giải đấu.
U19 Việt Nam bước vào trận chung kết gặp Thái Lan sau khi thắng Trung Quốc ở lượt đấu cuối của vòng bảng.
Đội U19 Việt Nam tỏ ra rất tự tin khi ngay lập tức dồn ép Thái Lan từ những phút đầu trận.
Những cơ hội liên tục được Xuân Tạo hay Thanh Khôi tạo ra về phía khung thành đội khách.
Tuy nhiên hiệp 1 đã không có bàn thắng nào được ghi.
Sang hiệp 2, mặc dù U19 Thái Lan có phần lấn lướt hơn với những tình huống nguy hiểm.
Nhưng đến phút thứ 59, tận dụng sai lầm của thủ môn đối phương, Phạm Xuân Tạo đã ghi bàn thắng đẹp mắt.
Giúp U19 Việt Nam dẫn trước 1-0 và đây cũng là tỷ số cuối cùng của trận đấu.
U19 Việt Nam một lần nữa giành chức vô địch và đây là chức vô địch thứ ba liên tiếp của U19 Việt Nam tại giải đấu này.
Tiền đạo Phạm Xuân Tạo được bầu chọn là cầu thủ hay nhất trận chung kết, vua phá lưới, cầu thủ hay nhất giải đấu.